Nhằm kết nối các tuyến đường giao thông nông thôn với các tuyến trục chính trên địa bàn, tạo điều kiện thuận lợi cho người dân đi lại an toàn trong cả thời kỳ mưa lũ, phục vụ sản xuất và giao thương hàng hóa giai đoạn 2021-2025, tỉnh Tuyên Quang phấn đấu thực hiện bê tông hóa trên 1.000 km đường thôn, đường nội đồng và xây dựng ít nhất 200 cây cầu trên đường giao thông nông thôn. Đối với đường giao thông nông thôn sẽ thực hiện theo phương thức nhân dân làm, nhà nước hỗ trợ. Nhà nước sẽ hỗ trợ xi măng, ống cống và chi phí vận chuyển, kinh phí thuê máy trộn bê tông và kinh phí cho công tác quản lý. Người nông dân đóng góp ngày công lao động, máy móc phục vụ thi công, vật tư, vật liệu và tổ chức thi công công trình.
Tổng kinh phí thực hiện dự kiến đối với xây dựng đường giao thông nông thôn và cầu trên đường giao thông nông thôn giai đoạn 2021-2025 là gần 800 tỷ đồng.